Tỉnh Kon Tum tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2010-2020. Sau 10 năm, đến nay tỉnh Kon Tum đã có 18 xã đạt chuẩn, chiếm 20% tổng số xã của tỉnh.
Hiện địa phương còn tới 4 huyện Đắc Lây, Con Plong, Tumorong và Ia H'Drai chưa có xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tỷ lệ xã đạt dưới 10 tiêu chí chỉ chiếm tới 40%, thậm chí một số xã đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Nhưng chỉ sau một thời gian ngắn đã bị rớt tiêu chí. Tỉnh Kon Tum phấn đấu đến năm 2025.
Toàn tỉnh có 50% xã đạt chuẩn nông thôn mới, có 3 huyện đạt chuẩn huyện nông thôn mới.
Xã đạt chuẩn xã nông thôn mới kiểu mẫu, số tiêu chí bình quân đạt chuẩn nông thôn mới trên một xã là 16 tiêu chí.